Rồi, nữ đảng viên Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk dùng bằng giả để thăng tiến, biến mình từ một nhân viên của nhà khách tỉnh ủy trở thành trưởng phòng quản trị của văn phòng tỉnh ủy Đắk Lắk.
Thậm chí đến cả cán bộ cấp cao cũng sa vào tham nhũng, lợi dụng chức vụ quyền hạn để làm giàu cho bản thân.
Những người đáng lẽ phải đi đầu, gương mẫu, nhưng họ đã từ bỏ hình ảnh cao quý của một người đảng viên.
Không chỉ thế mà còn trở nên suy thoái và đánh mất chính mình. Thực trạng đó đã khiến cho lòng dân dao động.
Trong xã hội ta hiện nay cái tham nhũng vặt, cái hoạnh hoẹ dân còn nhiều, nhưng những người dân không nói lên được.
Thực sự là rất buồn, rất đau lòng và thậm chí rất xấu hổ.
Hồi xưa là đến đơn vị nào thì nhìn thấy công việc của ai là nhìn đoán cái anh ấy là đảng viên, là dễ biết được ngay.
Hăng hái các thứ, gần gũi anh em các thứ là nghĩa là nó rõ lắm. Cho nên với bây giờ nói thật là nhìn đảng viên bây giờ thì cũng hơi buồn.
Chính vì thế mà từ năm 2011 đến nay, Trung ương đã ban hành tới 4 quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên và người đứng đầu.
Mới đây nhất là quy định về trách nhiệm nêu gương được ban hành năm 2018 đã làm rõ, bổ sung đầy đủ hơn về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng. Tất cả là nhằm phát huy tốt vai trò tiên phong, gương mẫu của đảng viên trong tình hình mới.
Đã là cán bộ Đảng viên mà đặc biệt là cán bộ lãnh đạo cao cấp.
Thì cái đầu tiên để mình thực thi được trách nhiệm của mình phải được dân tin.
Mà muốn dân tin thì phải nêu gương.
Hãy coi nêu gương là tố chất quan trọng nhất, tố chất hàng đầu của người cán bộ đảng viên.
Cái yêu cầu.
Của thời kỳ mới.
Chúng ta đang đối mặt với rất nhiều thách thức.
Và trong khi thời cơ cũng rất lớn.
Đội ngũ cán bộ đảng viên, 5 triệu cán bộ đảng viên của chúng ta thực sự là tấm gương.
Và trước hết là 200 đồng chí ủy viên Trung ương, lãnh đạo cao nhất của Đảng này.
Thì rõ ràng.
Chúng ta sẽ.
Các thách thức.
Mà lập nên.
Những cái bước phát triển.
Nhanh, mạnh và bền vững.
Dẫu dư luận hết sức bất bình khi phải chứng kiến một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên suy thoái.
Thế nhưng đó không phải là tất cả.
Khắp trên cả nước vẫn có những cán bộ đảng viên lặng lẽ cống hiến sức mình.
Để mang đến những điều tốt đẹp.
Cho nhân dân, góp phần giúp mảnh đất quê hương mình khởi sắc.
Làng trài Vạn Vĩ, xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Ký ức sống lênh đênh trên sóng nước sông Hồng mãi là những gợi nhớ ngậm ngùi.
Bởi lẽ, suốt hàng chục thế hệ trẻ em Vạn Vĩ không được đến trường.
Người lớn không thể đi thẳng lưng và có không ít những cái chết thương tâm trên dòng nước.
Mơ ước của người dân Vạn Vĩ là được lên bờ, có mảnh đất để an cư, lập nghiệp.
Nhưng đó từng được gọi là ước mơ xuyên thế kỷ.
Năm 2015, khi nhận trách nhiệm là bí thư Đảng ủy xã Trung Châu.
Đồng chí Đỗ Văn Đang xác định việc giải quyết vấn đề đất ở cho người dân Vạn Vĩ.
Là một trong những vấn đề bức xúc, phức tạp ở địa phương cần tập trung giải quyết.
Dù việc đó là muôn vàn khó khăn khi vừa không có quỹ đất.
Nhưng phải chọn được chỗ phù hợp với điều kiện của người dân.
Rồi khi chọn được địa điểm, lại phải giải quyết hàng loạt thủ tục liên quan đến hành lang thoát lũ và chỉ giới đường đỏ.
Trong quá trình tổ chức thì nó không phải đơn giản một chút nào.
Vì nó liên quan đến thủ tục, nó liên quan đến đất đai.
Phải vận động nhân dân làm ở cái khu vực đó để nhường lại đất cho tập thể.
Và làm dự án.
Sau đó thì liên quan các thủ tục thì cũng phải mất rất nhiều thời gian.
Thì mới có thể là hoàn thành được.
Chứ cũng không phải một sớm một chiều.
Chính vì thế nó cũng gặp muôn vàn khó khăn.
Vậy nhưng với đồng chí Đỗ Văn Đang, phải làm cho bằng được.
Nếu không, đội ngũ cán bộ Trung Châu sẽ mãi mắc tội với nhân dân.
Cuối cùng sau 3 năm nỗ lực, tháng 12 năm 2018,
Hộ dân Vạn Vĩ đã được lên bờ, xây nhà dựng cửa, bắt đầu cuộc sống mới.
Không còn cách nào khác, làm cho dân phải tận tâm với dân, trách nhiệm với dân.
Và phải đặt nhân dân lên hàng đầu.
Khó khăn phải tìm cách tháo gỡ cái việc chính đáng.
Để đáp ứng nguyện vọng đối với người dân.
Thì phải tìm tòi, phải vượt qua những cái thách thức đó.
Thì mới có thể làm được.
Chứ nếu mà dễ đến mức mà dân ai cũng làm được.
Thì dân lại chẳng cần đến cán bộ.
Nhờ ơn của công cán bộ xã.
Quyết tâm đưa vào dân thôn Vĩ lên bờ.
Là chúng tôi cũng là vinh dự lắm rồi, sung sướng.
Thế là quá nhiệt tình, quá tốt với dân Vạn Vĩ đấy.
Quá nhiệt tình để tôi chưa thấy ai mà mới.
Bác ấy mới lên nói chứ mà bác này quá nhiệt tình.
Không ai nhiệt tình như bác ấy đâu, các bác ấy đâu.
Xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu.
Tỉnh Đồng Nai.
Đây là diện mạo nông thôn mới ở Bình Lợi.
Từ một vùng quê không biết đến những đoạn đường bê tông.
Nay lại trở thành một miền quê đáng sống.
Kết quả đó có được sau quá trình xã đưa cán bộ chủ chốt về xóm ấp.
Ở đây, Phó Chủ tịch Ủy ban, Phó Chủ tịch Hội đồng.
và lãnh đạo các hội đoàn thể.
Cùng kiêm nhiệm chức danh bí thư tri bộ ở những nơi yếu kém.
Bí thư chi bộ thì nó rộng hơn là cái mảng bên phó chủ tịch hội đồng nhân dân.
Bí thư chi bộ mình lãnh đạo toàn diện.
Cái công việc nó rất là dàn trải rất là nhiều.
So với là bên phó tịch hội đồng nhân dân.
Nhưng mà vì bản thân sẽ cố gắng hết mình.
Ban đầu thì do mình làm chuyên môn nó đã quen rồi.
Về công tác chi bộ nó có nhiều cái mảng.
Mình phải học hỏi nhiều hơn, chuyên sâu hơn.
Nhất là về công tác Đảng.
Trẻ, nhiệt tình, trách nhiệm.
Những cán bộ tăng cường về cơ sở đã giúp dân xây dựng thành công nông thôn mới.
Tạo nên hình ảnh đẹp về đội ngũ cán bộ xã Bình Lợi.
Nói chung cái đồng chí mình, đồng chí chi bộ ấp của ấp 5 này á.
Thì làm nó không quản công việc mà chỉ không có cần thời gian nữa.
Từ chỗ đó nhân dân ấp 5 thấy vậy là cũng rất là hoan nghênh tinh thần.
Và từ đó người ta nghĩ là người đi đầu đã làm tốt.
Thì người dân cố gắng đi theo để tiếp tục cái sự nghiệp mà của ấp nó hoàn thành tốt.
Thư chi bộ cũng như là ban ấp.
Thì trong khi một lúc mà làm nó rất nhiều con đường.
Thành thử ra năng nổ chạy tới chạy lui làm là cứ hỏi thăm khó khăn chỗ nào.
Thì ban ấp với chi bộ là người ta mới vô.
Những đảng viên gương mẫu tận tâm phục vụ nhân dân.
Đem đến cho cuộc sống người dân những điều tốt đẹp.
Họ là những đốm lửa thắp lên niềm tin.
Rằng đội ngũ những người đảng viên chân chính.
Đã, đang và sẽ dùng hết tâm sức của mình cho đất nước và nhân dân.
Khắp nơi trên cả nước.
Trách nhiệm nêu gương ngày càng được thấm sâu hơn vào cuộc sống.
Thì qua kết quả thể hiện được.
Thì chuyển biến mà trong cán bộ đảng viên.
Quần chúng nhân dân về nhận thức về trách nhiệm nêu gương.
Là nó khá chuyển biến rõ nét.
Để thể hiện được là người cán bộ đảng viên, cán bộ người đứng đầu.
Các địa phương đơn vị thấy rõ trách nhiệm của mình.
Trước nhiệm vụ được giao.
Viên mà vi phạm kỷ luật thì có cái xu hướng là giảm xuống.
Chúng tôi có thực hiện các cuộc điều tra dư luận xã hội mang tính chuyên đề hàng năm.
Ví dụ như 2017, 2018, ví dụ như năm 2000.
Thì con số đó đạt được cái mức độ hài lòng là trên 77%.
Nhưng mà đến năm 2018 thì cái con số đó đạt đến cái mức độ là 93.
Nhất là đối với đội ngũ cán bộ chủ chốt ở cơ sở.
Thì đã thực hiện được cái trách nhiệm đối với người cán bộ lãnh đạo quản lý.
Thể hiện được ở sự sâu sát với cơ sở và tập.
Trung giải quyết tốt những cái vấn đề phát sinh ngay từ thực tiễn.
Đảng viên gương mẫu sẽ được tổ chức và nhân dân tín nhiệm.
Đảng viên suy thoái sớm muộn cũng không thể thoát khỏi sự trừng trị của pháp luật.
Thực tế đã cho thấy nữ đại úy công an Nguyễn Thị Hiền.
Sau khi làm loạn tại sân bay đã bị khai trừ khỏi đảng, giáng cấp bậc và cho ra khỏi ngành.
Thượng úy Công an Nguyễn Sô Việt cũng phải chịu chung hình phạt.
Trên cả nước, chỉ trong năm 2019, hàng vạn cán bộ đã bị kỷ luật.
Trong đó có hơn 100 đồng chí là cán bộ cấp cao.
Điển hình như đại án AVG, nguyên Bộ trưởng Nguyễn Bắc Son đã phải chịu mức án tù chung thân.
Cùng với đó, hàng loạt cán bộ khác đã phải nhận những hình phạt thích đáng.
AVG là một vụ điển hình của lợi ích nhóm.
Nó lũng đoạn từ chủ trương đến lũng đoạn chính sách, đến lũng đoạn pháp luật.
Và tôi làm.
Làm thiệt hại một cái tài sản rất lớn của nhân dân.
Và làm băng hoại không biết bao nhiêu cán bộ.
Rất đau xót.
Ông Nguyễn Bắc Son trong khi tôi đang làm công tác.
Thì tôi cũng rất là có nhiều lần trực tiếp làm việc với Nguyễn Văn Sơn.
Vì những cái khuyết điểm, cái sai lầm, cái sai sót của Nguyễn Viết Soạn.
Tôi đã chỉ ra ngay từ đó.
Và Nguyễn Bắc Son cũng đã nhận những cái đó.
Hồi đó Nguyễn Bắc Son có ở một cái vị trí mà có một cái chỗ dựa.
Rất là quan trọng.
Cho nên muốn dựa vào cái vị trí đó.
Để không trung thực.
Báo cáo không thành khẩn với Trung ương.
Thế thì bây giờ qua cái vụ án Nguyễn Viết Son tôi mới thấy ra.
Mấy hôm nay tôi rất đáng mừng.
Rất đáng mừng về cái vụ án này.
Tức là Nguyễn Bắc Son đã nhận ra.
Và cái nhận ra đấy là nhờ cái pháp luật của mình.
Cái kỷ luật của mình.
Hết sức nghiêm minh.
Anh không nhận ra thì cũng sẽ trừng trị.
Nhưng mà trừng trị thế nào, xử lý thế nào?
Hết sức nhân văn.
Thế do đó cho nên Nguyễn Bắc Son đã nhận ra.
Nhận ra đó để nhận một cái hình thức kỷ luật.
Dù có cao nhất.
Nhưng lương tâm cũng thanh thản.
Điều đó cho thấy quyết tâm của Đảng ta trong việc làm trong sạch đội ngũ.
Xử lý tình trạng những con sâu làm dầu nồi canh.
Kiên quyết không để những đảng viên biến chất làm ảnh hưởng đến uy tín của cả một tổ chức.
Xử lý kỷ luật là điều không ai muốn.
Nhưng đó là việc phải làm để đội ngũ cán bộ đảng viên hiểu rằng.
Nếu không rèn luyện tu dưỡng, không vượt lên lòng tham và chủ nghĩa cá nhân.
Thì quy luật đào thải sẽ đến bất cứ lúc nào.
Nêu ra một cái việc là đốt lò. Tất cả toàn đảng, toàn quân, toàn dân.
Mà luôn luôn chăm lo đốt cho cái lò công lý này nó nóng.
Thì tất cả mọi cái rác rưởi, mọi cái gì đó cũng sẽ cháy hết.
Nhưng cái cháy đó thì có thể nói là cũng có là một những cái nỗi đau của chúng ta.
Bởi vì cũng là đồng chí mình, cũng là đồng đội mình, cũng là người thân của mình.
Cũng là những người đã hy sinh cống hiến trong chiến tranh.
Trong xông pha trong bom lửa đạn hay là có nhiều cái đóng góp.
Nhưng mà bây giờ thế này, nhưng không có cách gì khác.
Không có cách gì khác, sẽ trị một người để cứu nhiều người khỏi bị.
Và chỉ có làm như thế thì dân mới tin, đảng mới mạnh, dân mới tin.
Trách nhiệm nêu gương của một người đảng viên không chỉ dành cho cán bộ đương chức.
Cụ Nguyễn Thìn Xuân từ những năm đầu của cách mạng đã dành mọi tâm huyết cho việc truyền bá chữ quốc ngữ.
Sau này là phong trào bình dân học vụ.
Cho đến tận hôm nay, khi tuổi đã ngoài 90, nhưng cụ vẫn làm việc, viết báo, nghiên cứu, đau đáu với sự nghiệp chồng người của nước nhà.
Bởi lẽ trong cụ có sự thôi thúc của lời thề về trách nhiệm của người đảng viên mà cách đây hàng chục năm cụ tự hào đón nhận.
Nó giúp tôi đứng dậy nhiều khó khăn, gặp nhiều khó khăn lắm.
Nó giúp tôi đứng dậy phấn đấu và quyết tâm không nản chí, quyết tâm không lùi bước, quyết tâm làm nào mà sống cho nó xứng đáng là đảng viên.
Đó chính là tấm gương sáng cho các thế hệ cán bộ đảng viên và nhân dân soi vào, để rồi tự sửa, tự rèn luyện và phấn đấu vươn lên.
Cái nêu gương ấy nó không phải chỉ có những vấn đề to tát, cao xa, mà những vấn đề trong cuộc sống hàng ngày, trong từng cái hành vi, trong từng cử chỉ, trong từng lời nói, trong tất cả các thứ từ ở trong gia đình ra ngoài xã.